Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9, sáng ngày 11 tháng 6, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Nghị quyết phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ đối với ông Vương Đình Huệ.
Nghị quyết miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với bà Nguyễn Thanh Hải.
Với 462 trên 462 đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Theo đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân được bầu làm Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Với 448 trên 451 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ đối với ông Vương Đình Huệ.
Với 443 trên 443 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với bà Nguyễn Thanh Hải.